Thứ 10 đã diễn ra tại thành phố Nagoya của Nhật Bản. Hội nghị gồm 3 phiên chính với các chủ đề: các thách thức và nỗ lực chia sẻ những giá trị phổ quát trên cơ sở thượng tôn pháp luật, thách thức và nỗ lực ứng phó với thảm họa thiên tai, tầm nhìn để làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác quốc phòng ASEAN-Nhật Bản. Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc phòng Việt Nam tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện các nước ASEAN đều cho rằng việc tôn trọng luật pháp quốc tế mang tính quyết định đối với hòa bình và ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Tuy nhiên, sự cạnh tranh giữa các nước lớn, chạy đua vũ trang, nỗ lực đơn phương đã làm thay đổi nguyên trạng không chỉ đặt pháp luật quốc tế trước nhiều thách thức mà.
Và rộng mở, một nền tảng của hòa bình và thịnh vượng tại khu vực.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nhấn mạnh, hiện nay hệ thống luật pháp quốc tế tương đối đầy đủ.
Vấn đề đặt ra là các nước cần hiểu đúng, diễn giải chính xác và khách quan về luật pháp quốc tế.
Thực hiện đầy đủ và nghiêm chỉnh các công ước, điều ước quốc tế đã tham gia để pháp luật được thượng tôn.
Các đại biểu cũng nhất trí các tranh chấp phải được giải quyết bằng biện pháp hòa bình và tôn trọng tiến trình ngoại giao pháp lý.
Nhân dịp dự hội nghị Thứ trưởng Quốc phòng ASEAN Nhật Bản, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh cũng đã có cuộc gặp song phương.
Với Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản Ro Manabe.
Hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực trao đổi tàu hải quân, công nghiệp quốc phòng.
An ninh mạng, khắc phục hậu quả chiến tranh, tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và phu nhân, Tổng thống nước Cộng hòa Indonesia Joko Widodo.
Và phu nhân đã thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 9.
Chiều ngày 11 tháng 9, lễ đón chính thức Tổng thống Joko Widodo và phu nhân đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Sau lễ đón tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Joko Widodo.
Tại buổi hội đàm, trao đổi về quan hệ hai nước, hai nhà lãnh đạo cho rằng hai nước cần tăng cường.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược theo hướng ngày càng đi vào thực chất, hiệu quả hơn.
Hai bên nhất trí phấn đấu sớm đưa kim ngạch thương mại hai nước đạt 10 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng thông qua nhiều biện pháp.
Kết thúc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã chứng kiến lễ ký kết.
Các văn kiện hợp tác giữa Việt Nam và Indonesia, chương trình hành động triển khai đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia giai đoạn
Thông cáo chung về tự nguyện tham gia hợp tác quốc tế về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định IUU và thúc đẩy quản lý nghề cá bền vững.
Chiều ngày 12 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Tổng thống Indonesia Joko Widodo.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định quyết tâm khai thác tối đa tiềm năng để thúc đẩy hợp tác kinh tế.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Nhất trí sẽ có cơ chế phù hợp để kịp thời giải quyết những vướng mắc và đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp hai bên.
Trong quá trình đầu tư kinh doanh, tạo điều kiện thông thoáng cho đầu tư hai chiều.
Chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng thống Indonesia là điểm nhấn quan trọng.
Giúp định hướng hợp tác hai nước trong giai đoạn mới sau 5 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược tháng 6 năm hai nghìn mười.
Sáng ngày 10 tháng 9, Tòa sơ thẩm Phnom Penh thông báo đã chuyển đổi biện pháp từ tạm giam sang tại ngoại.
Để điều tra đối với ông Kem Sokha, cựu chủ tịch Đảng Cứu nguy Dân tộc CNRP.
Đối lập bị giải thể tại Campuchia.
Thông cáo của tòa sơ thẩm Phnom Penh cho biết, việc thay đổi biện pháp ngăn chặn với ông Kem Sokha.
Là do vấn đề sức khỏe và có sự bảo đảm về mặt luật pháp một cách chắc chắn.
Ông Kem Sokha không thể trốn tránh các biện pháp tố tụng của tòa án.
Theo đó, ông Kem Sokha vẫn đang bị điều tra về hành vi câu kết bí mật với nước ngoài.
Trong một thời gian dài, từ năm 1993 đến năm 2017, vi phạm vào Điều 443 của Bộ Luật Hình sự Campuchia.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh chính phủ mới tại Campuchia.
Do Đảng Nhân dân Campuchia CPP của Thủ tướng Hun Sen lãnh đạo đã hoàn thiện xong nhân sự bộ máy chính phủ.
Và nhiều nhà hoạt động chính trị đối lập cũng được Thủ tướng Hun Sen đề nghị ân xá và phóng thích.
Ngày 10 tháng 9, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Để thảo luận các biện pháp tăng cường quan hệ hợp tác song phương và hợp tác trong khu vực.
Theo văn phòng phủ Tổng thống Hàn Quốc, tại cuộc hội đàm.
hai bên đã thảo luận cụ thể
tổng thống yoko widodo đã thảo luận cụ thể về cách thức tăng cường quan hệ đối tác đặc biệt
Cũng như bàn thảo về các nỗ lực chung nhằm thúc đẩy hợp tác trong khu vực.
Hai nhà lãnh đạo cũng cam kết tăng cường giao lưu nhân dân.
Tổ chức đối thoại lãnh đạo trẻ theo đề xuất của ông Widodo.
Trong khi đó, Tổng thống Hàn Quốc kêu gọi Indonesia tiếp tục ủng hộ các nỗ lực phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Tổng thống Indonesia Widodo đã có chuyến thăm chính thức Hàn Quốc kéo dài 3 ngày.
Từ ngày chín đến ngày 11 tháng 9.
Indonesia là đối tác quan trọng trong chính sách hướng Nam mới của chính quyền Hàn Quốc.
Nhằm mở rộng quan hệ kinh tế với ASEAN và khu vực Ấn Độ Dương.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2018, WEF ASEAN 2018.
Là hoạt động đối ngoại đa phương quan trọng và lớn nhất của Việt Nam trong năm 2015.
Với hơn 60 sự kiện với nhiều nội dung đa dạng phong phú.
Hội nghị lần thứ 27 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới là một sự kiện thành công.
Lãnh đạo các quốc gia khu vực đã tham dự cùng hơn 1.000 doanh nghiệp.
Trong đó có những tên tuổi lớn nhất thế giới.
Đó chính là sức hút và tiềm năng của Việt Nam và ASEAN.
Rất nhiều thời cơ, cơ hội hợp tác, đầu tư đã được mở ra dành cho Việt Nam.
Và các nước trong cộng đồng ASEAN ngay từ thời điểm hiện tại.
Lần đầu tiên trong lịch sử WEF, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành trung ương của Việt Nam, lãnh đạo các quốc gia Đông Nam Á.
Cùng hàng ngàn doanh nghiệp đã tham dự phiên khai mạc và các phiên làm việc của diễn đàn.
Các thành viên của chính phủ bao gồm thủ tướng, các phó thủ tướng.
Bảy bộ trưởng Việt Nam đã tham gia rất tích cực vào các phiên thảo luận khác nhau.
Đóng góp, chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam, học hỏi kinh nghiệm của các nước.
Đối với quá trình tự cường trước cách mạng công nghiệp lần thứ tư của Việt Nam.
Hội nghị đã thành công toàn diện trên tất cả các mặt, kể cả về mặt nội dung.
Kể cả về mặt tuyên truyền thông tin.
Đưa được đến các nội dung của hội nghị đến với cộng đồng doanh nghiệp.
Đến với người dân không chỉ ở khu vực Đông Nam Á, ASEAN mà đến với cả thế giới.
Tí nữa tôi sẽ thêm thông tin với các bạn.
Cái thứ hai là về công tác lễ tân, rồi là an ninh, y tế, hậu cần.
Được đảm bảo tốt nhất để cho hội nghị chúng ta diễn ra thành công.
Đến trưa nay khi ngồi với ông Boris.
Brander và ngài chủ tịch, người sáng lập của web thì cũng đều đánh giá.
Và các cái thành viên tham gia cái diễn đàn này đều đánh giá một cái nhận xét chung.
Có thể nói rằng là ông người sáng lập ra diễn đàn, ông Klaus Schwab thì đánh giá là.
Trong 27 năm tổ chức diễn đàn khu vực web của web về khu vực ASEAN và Đông Á.
Thì đây là cái hội nghị thành công nhất.
Từ trước đến nay mà ông ấy thấy được trên mấy khía cạnh.
Một là nội dung thì rất phù hợp với như ngài Bob Brander đã nói.
Là rất phù hợp với các nước ASEAN và Việt Nam trong cái bối cảnh.
Mà các nước đều phải vươn lên trong cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này.
Còn nếu không thì sẽ bị tụt.

cái cộng đồng gắn cộng
Là thu hút khu vực Đông Nam Á đang trong quá trình xây dựng cái cộng đồng gắn.
Kết, đoàn kết, phát triển thịnh vượng bền vững.
Thì cái việc mà tổ chức cái hội nghị lần này nó thu hút được cái sự quan tâm rất lớn của cộng đồng doanh nghiệp và chính phủ các nước.
Theo Chủ tịch Diễn đàn Kinh tế Thế giới, ông Borger Brand, hội nghị năm nay thành công bởi rất nhiều yếu tố.
Nhưng vai trò của nước chủ nhà Việt Nam là rất quan trọng.
Hơn thế nữa, Việt Nam là điển hình trong quá trình hội nhập phát triển.
Chính vì vậy, cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ tiếp tục mở ra nhiều cơ hội cho Việt Nam.
Rất là có ý nghĩa khi mà của Việt Nam khi mà lần trước chúng ta gặp nhau vào hội nghị thượng đỉnh của chúng ta vào năm 2010. Và cho chúng ta biết là GDP của Việt Nam trong giai đoạn 8 năm thì cũng đã tăng trưởng gấp đôi. Thế và đồng thời cùng cái thời gian đó thì Việt Nam của chúng ta đã đạt được, Việt Nam của quý vị đã đạt được thành tựu về giảm nghèo và.
Và trong năm 90 thì chúng ta thấy rằng là 50% của dân số Việt Nam sống trong nghèo đói.
Thế nhưng bây giờ thì con số đấy chưa đến 5%.
Và như vậy thì rõ ràng là một cái chặng đường tuyệt vời mà Việt Nam đã trải qua.
Và chúng ta cũng đã chứng kiến rất nhiều những cái doanh nghiệp cũng như các doanh nghiệp trên toàn cầu đã đến với Việt Nam.
Và Việt Nam là một cái điểm đến của đầu tư nước.
Ngoài rất là tuyệt vời.
Và chúng ta thấy có rất nhiều doanh nghiệp quốc tế cũng đã tham gia vào hoạt động tại Việt Nam.
Và tôi rất là hài lòng khi chúng ta có được cái kết quả của hợp tác như vậy giữa Diễn đàn Kinh tế Thế giới và Việt Nam.
Cũng như là sự thành công của hội nghị thượng đỉnh lần thứ 27 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Không chỉ dành riêng cho nước chủ nhà Việt Nam.
Những nội dung được thảo luận tại các phiên làm việc của diễn đàn cũng tạo ra những cơ hội và thách thức cho các nước ASEAN.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ giúp các quốc gia tăng cường đoàn kết, đồng thuận, phát huy nội lực.
Thúc đẩy hợp tác với các đối tác trong nội khối và trên thế giới.
Diễn đàn Kinh tế Thế giới là nơi khởi nguồn của nhiều ý tưởng mới và sáng tạo mang tầm chiến lược toàn cầu.
Chúng tôi kỳ vọng vào sự hợp tác trong thời gian tới.
Và mong muốn Diễn đàn Kinh tế Thế giới mà quý vị phối hợp. Và.
Quý vị phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN để hiện thực hóa các ý tưởng, sáng kiến thiết thực.
Đã được các nhà lãnh đạo các nước ASEAN nêu tại hội nghị thành các kế hoạch, chương trình hợp tác cụ thể.
Với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Hội nghị WEF ASEAN đã thành công tốt đẹp.
Hội nghị là ngày hội giao lưu các ý tưởng, đánh giá sâu sắc nhiều chiều về các vấn đề quan trọng.
Đối với sự phát triển của các nước ASEAN trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Trong đó có nhiều nhận thức mới, kinh nghiệm, thực tiễn tốt cũng như các ý tưởng.
Chính sách về khơi dậy tinh thần khởi nghiệp, sức sáng tạo của doanh nghiệp và người dân.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến đảo quốc xinh đẹp Singapore để khám phá Marina Bay Sands.
Một địa điểm du lịch vô cùng hấp dẫn, hội tụ rất nhiều những công trình kiến trúc nổi tiếng và đặc sắc của Singapore.
Marina Bay Sands là tổ hợp khu kinh doanh nghỉ dưỡng kết hợp casino tọa lạc trên bờ vịnh Marina của Singapore.
Tại đây, du khách sẽ được khám phá và tham quan một cách trọn vẹn nhất những địa điểm thú vị tại quốc đảo sư tử nhỏ bé này. Marina Bay Sands, du khách có thể ngắm toàn cảnh vịnh và đường chân.